Việt Nam đang tham gia 11 hiệp định thương mại tự do, đồng nghĩa với việc thuế nhập khẩu đối với mặt hàng xăng dầu đã và sẽ còn tiếp tục giảm.
Trong khi đó, giá bán lẻ xăng dầu của Việt Nam hiện đang thấp hơn các nước có chung đường biên giới và nhiều nước khác trong khu vực.
Do vậy, Bộ Tài chính đã đề xuất nâng khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu từ 3.000 đồng đến 8.000 đồng một lít để bảo đảm quyền lợi quốc gia.
Tiêu thụ trung bình khoảng hơn 200 lít xăng một tháng cho chiếc xe này, anh Đỗ Thanh Sơn cho rằng đề xuất nới khung thuế bảo vệ môi trường từ mức 1.000 đến 4.000 đồng một lít hiện nay lên 3.000 đến 8.000 đồng một lít nếu được thông qua sẽ tác động ngay tới túi tiền của người dân. Theo mình nghĩ nếu mà tăng cái mức nó quá cao như thế sẽ chắc chắn là ảnh hưởng đến cái nhu cầu người dân rất là nhiều, bởi vì là cái xăng của mình bây giờ là đang nguồn tiêu thụ.
Lâu nay, việc xăng dầu tăng giá thường kéo theo nhiều loại hàng hóa dịch vụ tăng cao. Thực tế này lý giải tại sao dư luận lại tỏ ra lo ngại khi khung thuế bảo vệ môi trường được đề xuất nới rộng gấp đôi so với hiện tại. Cái việc mà nới khung thì trong cái báo cáo đánh giá tác động thì Bộ Tài chính cần làm rõ hơn cái nếu mà phương án tối đa thì như thế nào.
Tối thiểu là như thế nào, phương án bình quân như thế nào, cần phải làm rõ thêm. Chứ còn hiện tại thì chỉ đưa ra một cái khung như vậy và tất nhiên thì cái điều này có thể sẽ làm cho chính phủ sẽ chủ động hơn trong thời gian tới, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ chủ động hơn với cái khung rộng trong thời gian tới. Nhưng mà điều này cũng gây quan ngại, gây lo ngại cho người dân và doanh nghiệp. Theo Bộ Tài chính, giá xăng dầu tại Việt Nam hiện nay thuộc nhóm thấp, xếp thứ 44 trên 180 nước được xếp hạng theo giá xăng dầu từ thấp tới cao, nên việc điều chỉnh thuế là cần thiết để bảo vệ lợi ích quốc gia, ngăn chặn buôn lậu xăng dầu qua biên giới.
Hiện Bộ Tài chính đề xuất khung từ 3.000 đến 8.000 đồng một lít để cho một lộ trình dài chưa tác động ngay đến người dân và doanh nghiệp. Yếu tố giá xăng dầu trong nước, yếu tố gì? Yếu tố diễn biến của thị trường trong nước, yếu tố gì? Yếu tố chúng ta cắt giảm thuế xuất khẩu trong lộ trình trong thời gian tới đây. Thì Bộ Chính đề nghị là cái khung là từ 3.000 đến 8.000.
Bộ Tài chính cũng nhấn mạnh, không chỉ Việt Nam mà trong bối cảnh hiện tại, nhiều nước đã cải cách mạnh mẽ chính sách thuế theo hướng tăng dần tỷ trọng thu từ các sắc thuế gián thu như thuế giá trị gia tăng.
Thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế bảo vệ môi trường, giảm dần tỷ lệ thuế trực thu để cải thiện môi trường kinh doanh, tăng sức cạnh tranh, thu hút đầu tư để đảm bảo thu bền vững.